Số 12255. Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính, lực lượng chức năng đã khẩn trương điều tra dịch tễ.
Truy vết, khoanh vùng khử khuẩn, cách ly người tiếp xúc để có phương án xử lý.
Lào Cai đã di chuyển khẩn cấp 6 trường hợp F2 đã được quản lý cách ly tại nhà ca nghi nhiễm này lên các thành trường hợp.
Lên thành các trường hợp là F1 và chuyển đến cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm đối với 6 trường hợp này.
Kết quả là cả 6 mẫu đều âm tính.
Hiện Lào Cai đã truy vết được 29 trường hợp là F1 của trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 nói trên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai thông báo đến các cơ quan ban ngành đoàn thể và người dân trên cả nước.
Tăng cường truy vết, tìm những người có mặt tại 6 địa điểm sau, liên hệ ngay.
Đến cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ, gọi điện đến đường dây nóng để khai báo và tư vấn.
Trong đêm ngày 18 tháng 6, Sở Y tế Lào Cai đã khẩn trương chỉ đạo các đơn vị truy vết.
Khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với người có tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm, báo cáo nhanh về ban chỉ đạo tỉnh.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh đưa ra các biện pháp cấp bách phong tỏa tạm thời nơi người nghi nhiễm đã đi qua.
Lại có thêm một vụ nhập cảnh trái phép vừa bị bắt giữ tại một huyện vùng biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Cụ thể, 7 đối tượng là người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đã bị tổ công tác của công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 2 giờ rạng sáng ngày hôm nay.
Tổ công tác của công an huyện Trùng Khánh tuần tra kiểm soát tại khu vực xóm Park Rao.
Xã Đức Hồng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, phát hiện Phạm Văn Tiến.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Điều khiển chiếc xe tải biển kiểm soát 20C 5826 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra hành chính, tổ công tác phát hiện trên xe có hai người Trung Quốc ngồi trong cabin.
Và 5 người Trung Quốc khác trốn trong thùng xe.
Và tất cả đều không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Tại cơ quan công an, Tiến khai đã nhận lời của một người đàn ông không rõ danh tính.
Liên lạc qua ứng dụng Zalo để thuê đón 7 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Từ biên giới thuộc địa phận huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Đi đến cầu Thanh Trì, Hà Nội với mức giá là 4 triệu đồng một người.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Mới đây tại khu vực đường liên thôn thuộc thôn Thọ Phú, xã Ngọc Trung, huyện Ngọc Lặc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa đã phá chuyên án bắt quả tang hai đối tượng.
Trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Lào vào Thanh Hóa tiêu thụ với số lượng lớn.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lục Văn Sáo sinh năm 1973 ở huyện Bá Thước.
Và Hà Thị Mạch sinh năm 1985 ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ 5.600 viên hồng phiến và hơn 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Phạm Thị Quý.
Sinh năm 1965 ở huyện Mường Lát và Nguyễn Thị Mừng sinh năm 1979 ở huyện Bá Thước.
Tại nơi ở của đối tượng Mừng, lực lượng công an đã thu giữ 135 viên nén hình trụ màu tròn.
Tròn màu đỏ, khoảng 12 gam ghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Qua kết quả đấu tranh ban đầu.
Được biết Lục Văn Sáo chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Lợi dụng việc Hà Thị Mạch là giáo viên, Sáo đã câu kết với Mạch.
Điều hành một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trong đó Phạm Thị Quý sang Lào mang ma túy về cho Sáo và Mạch.
Để đưa cho Nguyễn Thị Mừng bán lẻ tại nhà tại xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.
Không chỉ trên tuyến đường bộ qua khu vực biên giới.
Mà đường hàng không cũng được các đối tượng mua bán ma túy trái phép.
Lựa chọn để vận chuyển hàng cấm.
Bảy kg ma túy được đóng gói tinh vi trong các hộp sữa trẻ em.
Trà trộn vào các kiện hàng gửi theo đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam.
Thủ đoạn này đã được các đối tượng sử dụng trong đường dây tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia.
Mà Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa đấu tranh triệt phá thành công.
Và đây là chuyên án có số lượng ma túy tổng hợp được vận chuyển từ châu Âu về Việt Nam.
Qua đường hàng không bị thu giữ lớn nhất từ trước tới nay.
Đầu tháng 4, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Nhận được thông tin về một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ châu Âu qua đường hàng không về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi nắm thông tin, các trinh sát xác định Phan Hữu Thành, 30 tuổi, quê ở Hải Dương.
Đối tượng nhiều tiền án tiền sự là mắt xích nhận ma túy ở Việt Nam.
Xác định đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn.
Gồm nhiều đối tượng liên quan đến nhiều địa phương.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Hải quan Hà Nội.
Đã thống nhất xác lập chuyên án chung mang bí số HC421 để triệt phá.
Telegram hoặc là WeChat, cho nên là cũng rất là khó cho cái việc mà xác minh, xác định con người cụ thể. Trên những cái kiện hàng mà các đối tượng gửi cho nhau là đều là những cái đối tượng mà có tên và địa chỉ giả, số điện thoại là sim rác, cho nên là rất là khó khăn. Tại nơi ở của Phan Hữu Thành, ban chuyên án đã thu giữ 8,8 kg ma túy tổng hợp.
Thành còn khai nhận 4 kiện hàng giấu 27 kg ma túy đang trên đường vận chuyển từ Đức về Việt Nam.
Các trinh sát tiếp tục phát hiện 36 kiện hàng, trong đó có 13 kiện nghi chứa ma túy.
Được gửi từ Hà Lan, Đức thông qua đường hàng không về sân bay Nội Bài.
Trên bưu kiện ghi địa chỉ của nhiều người nhận tại Hải Dương, Hà Nội, Bình Dương.
Và thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có một nghi phạm đang bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy theo dõi.
Xác định manh mối của các nghi phạm, ban chuyên án đã đồng loạt tấn công.
Triệt phá tại tất cả các địa chỉ người nhận ở trong nước.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 vụ án.
Cùng 16 bị can, thu giữ 127 kg ma túy các loại và nhiều tang vật vật chứng có liên quan. Thực ra thì cái này thì cũng đã có tiềm ẩn diễn biến trước đây, nhưng nó khác là cái thời điểm là 2 năm nay là.
Chúng ta đang thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để hạn chế cái người mà nhập cảnh từ nước ngoài vào.
Đặc biệt là tuyến hàng không.
Lợi dụng việc chúng ta như vậy thì các đối tượng đưa cái ma túy vào hàng hóa và gửi từ nước ngoài về.
Thì số lượng phát hiện nhiều hơn những năm trước là do một hạn chế với phần người.
Chứ còn trước đây chúng ta cũng có phát hiện là cái hàng xách tay nhưng mà số lượng rất ít.
Xách tay và qua soi chiếu đã phát hiện ra rồi, nhưng đây là gửi hàng kiện.
Chúng tôi đang phối hợp với ITB.
Để phối hợp với cảnh sát Đức, cảnh sát Hà Lan để xác minh đầu bên kia.
Thời gian qua, trước những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Việc vận chuyển hành khách tạm dừng hoặc kiểm soát rất chặt chẽ.
Các đối tượng đã lợi dụng hình thức chuyển phát nhanh và ký gửi hàng hóa, quà biếu phi mậu dịch.
Bằng tuyến đường hàng không để gửi hàng hóa có ngụy trang cất giấu ma túy rất tinh vi.
Từ các nước châu Âu về Việt Nam và đi các nước tiêu thụ.
Việc triệt phá thành công chuyên án này là sự nỗ lực và thể hiện quyết tâm rất lớn của lực lượng chức năng.
Đó là kiên quyết không để tội phạm biến Việt Nam thành điểm trung chuyển ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp cùng Phòng Cảnh sát cơ động.
Vừa triệt phá chuyên án đánh bạc dưới hình thức cá cược lô đề với quy mô lớn.
Đồng loạt tấn công 15 tụ điểm tại thành phố Tam Kỳ và huyện Núi Thành.
Phòng cảnh sát hình sự tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Khám xét chỗ ở của hai đối tượng cầm đầu đường dây là Hồ Thị Ngọc Diệp.
Và Bùi Thị Quỳnh Ly cùng nhiều đối tượng khác.
Vật chứng tạm giữ hơn 1,25 tỷ đồng, 34 điện thoại di động, 17 thẻ ATM.
Hai khẩu súng dạng súng săn, một kiếm, 8 cuốn sổ ghi tịch, 75 giấy mượn tiền.
Hai máy tính và các tài liệu có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu, Diệp và Ly tổ chức ghi bán số đề từ khoảng đầu tháng 3 năm 2021.
Hàng ngày Diệp và Ly chỉ đạo các nhà dưới tổ chức ghi bán số đề.
Cho khoảng trên 100 con bạc.
Mỗi ngày tổng số tiền các đối tượng giao dịch hơn 8 tỷ đồng.
Trong vòng một tháng cho đến khi bị bắt giữ.
Tổng số tiền các đối tượng giao dịch cá cược số đề trên 250 tỷ đồng.
Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thắng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến.
Xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho.
Những thông tin có giá trị, mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.